Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An vừa phối hợp với các đơn vị liên quan phá thành công chuyên án bắt giữ một đối tượng mua bán trái phép chất ma túy mang theo vũ khí nóng.
Đối tượng Kha Văn Phong, chú tại huyện Kỳ Sơn bị bắt quả tang tại khu vực bản Na, xã Hữu Lập, huyện Kỳ Sơn.
Tăng vật cơ quan công an thu giữ gồm 2.600 viên ma túy tổng hợp, một khẩu súng, 18 viên đạn, trong đó có một viên đã lên nòng.
Kha Văn Phong là đối tượng nghiện ma túy nặng, từng có hai tiền án về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, ra tù năm 2021.